các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Internet nên tối ngày 28 tháng 2, Sơn đã liên hệ với Lộc để mua ba tài khoản.
Sau khi được Lộc cung cấp tài khoản và điểm, trong đêm ngày 28 tháng 2, Sơn đã thua sạch số tiền 135 triệu đồng.
Sơn tiếp tục gọi điện cho Lộc để mua thêm điểm nhưng do Sơn chưa trả tiền trước đó nên Lộc từ chối.
Do không có khả năng để trả nợ, Sơn đã đến cơ quan công an tự thú.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã mời Lộc đến làm việc.
Tại đây, đối tượng này cũng đã thừa nhận hành vi đánh bạc trên mạng internet.
Mặc dù việc đốt pháo đã bị cấm từ lâu.
Thế nhưng gần đây, một đám cưới tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã chúc mừng bằng việc đốt băng pháo dài hàng chục mét gây xôn xao dư luận.
Liên quan đến vụ việc này, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cho biết đã bắt và tạm giữ đối tượng nổ pháo để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Ngày mùng 2 tháng 3, một tài khoản Facebook đăng tải video một người đàn ông cầm một cuộn pháo hình tròn.
Rải thành ba bốn dãy dài hàng chục mét trước vỉa hè nhà có đám cưới tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn.
Ngoài ra, dọc lối vào bên trong đám cưới gia đình này còn treo hai dãy pháo khá dài.
Sau khi châm lửa, tiếng pháo nổ liên thanh kèm khói bay lên trắng xóa.
Sau khi có thông tin, Công an huyện Sóc Sơn đã nhanh chóng xác định thông tin và làm rõ hành vi đốt pháo này.
Cơ quan điều tra đã tiến hành xác minh ngay từ ban đầu. Thì đến ngày 4 tháng 3 năm 2020.
Chúng tôi đã có đủ tài liệu chứng cứ để khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng, đốt pháo nổ.
Tạm giữ hình sự đối với một trường hợp và đang tiếp tục củng cố tài liệu và truy bắt những đối tượng liên quan.
Đây là đối tượng Trần Văn Khang, có hộ khẩu thường trú tại xã Phù Lỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn đã bắt và tạm giữ hình sự với đối tượng này về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng khai nhận mua số pháo này ở trên mạng vì đi ăn cưới uống rượu say.
Nên đã không kiềm chế được mang pháo ra đốt. Cũng chỉ vì uống rượu thôi, thì cảm thấy hứng lên thì đặt trên mạng mua đốt thôi, cũng không có sự chuẩn bị gì cả. Lúc đầu tiên thì.
Đối tượng nhận thức được hành vi của mình gây ra thì mọi việc đã muộn.
Đôi khi, những niềm vui có thể khiến người ta.
Quên đi pháp luật, nhưng pháp luật thì luôn hiện hữu nhằm điều chỉnh hành vi của mọi công dân.
Để đi đúng quỹ đạo trong hành lang pháp lý an toàn.
Trong khi đó, với hành vi chứa mại dâm, Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Anh Đào, chú thôn Xuân Lãnh, xã Xuân Lãnh.
Điều tra ban đầu cho thấy từ đầu năm đến nay, Nguyễn Thị Anh Đào đã mở quán karaoke và giải khát Anh Đào.
Ở thôn Lãnh Trường.
Để kinh doanh và thường xuyên tổ chức cho nữ tiếp viên bán dâm nếu khách có nhu cầu.
Mỗi lần tổ chức mua bán dâm, Đào thu tiền của khách từ 250 đến 270 nghìn đồng một lượt.
Việc làm này gây bức xúc cho người dân, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an huyện Đồng Xuân đang tiến hành điều tra, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiêu hủy hàng ngàn mét khối gỗ lâm sản tồn đọng tại các dự án theo hình thức tự mục.
Nhưng đồng thời lại chi trả hơn 11 tỷ đồng cho các doanh nghiệp chịu trách nhiệm xử lý số lâm sản này.
Những quyết định tưởng chừng như vô lý nhưng lại có thật của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đang khiến dư luận phải đặt ra nhiều câu hỏi lớn trong việc quản lý cũng như bảo vệ những cánh rừng tự nhiên trên địa bàn tỉnh.
Hàng trăm mét khối gỗ còn sót lại có đường kính từ 20 cm đến hơn 150 cm.
Nằm la liệt tại một bãi tập kết ngay cửa rừng thuộc tiểu khu 365.
Nông lâm trường Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Thật khó tin khi tất cả số gỗ này hiện chỉ đang nằm chờ mục.
Theo công văn số 3911 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước ký vào ngày cuối cùng của năm 2015.
Thì số gỗ này được cho là gỗ đã hư hỏng, mục nát và không thể sử dụng được.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh đã thuận chủ trương tiêu hủy bằng cách để tự mục tại hiện trường.
Trong khi đó, người dân tại địa phương lại có những nhận định khác.
Nếu là người dân thì còn sử dụng được rất nhiều.
Bây giờ như đống gỗ mà những đống gỗ bảo để cho tự mục nát nó vẫn còn rất nhiều cây tốt vẫn sử dụng được.
Nhưng đây là do là cái chính quyền buông lỏng quản lý ra là cái công ty được khai phá thác cái khu rừng này.
Thì là họ đã chở gỗ lâm sản đi bán hết rồi.
Tương tự bãi gỗ trên, bãi gỗ đang được tập kết tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chỉ còn lại hơn 100 mét khối và cũng đang bị mục nát gần hết.
Hàng trăm mét khối gỗ ở hai bãi tập kết trên chỉ là con số nhỏ.
Còn sót lại.
Trong hơn 8.000 mét khối gỗ được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cho tiêu hủy bằng hình thức tự mục.
Gỗ thì chờ mục, nhưng nghịch lý hơn là trước đó.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã ra công văn số 1800.
Chi trả 11,6 tỷ đồng cho các doanh nghiệp mua gỗ tận thu và xử lý lâm sản tồn đọng.
Nghiệp là ăn đầu gỗ trong rừng đã bán hết để lấy tiền.
Và cuối cùng lại được chính quyền trả cái tiền cho doanh nghiệp, tiền khai thác mua lâm sản phụ đó là tôi thấy bất cập.
Được biết, hơn 8.000 mét khối gỗ này là số lượng lâm sản được tổ công tác kiểm tra gỗ và lâm sản.
Thuộc các dự án trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Với sự tham gia của các sở ngành của tỉnh kiểm tra thực tế và tham mưu.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước xem xét quyết định tiêu hủy.
Số lâm sản này thuộc ba dự án.
Bao gồm dự án trồng cao su tạo quỹ phục vụ.
Bảo tồn khu di tích lịch sử căn cứ Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Dự án chuyển đổi diện tích đất rừng và đất lâm nghiệp sang trồng cao su.
Và dự án chuyển đổi mục đích sử dụng đất lâm nghiệp. 50 ô.

Theo lý giải của Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước, để xảy ra.
Tình trạng hàng ngàn mét khối gỗ bị mục nát, một phần là do trách nhiệm của chủ rừng, nhưng nguyên.
Nhân chính là do yếu tố khách quan.
Mét khối gỗ, một con số không hề nhỏ nếu đem ra quy đổi ra tiền.
Và càng lớn hơn khi đem so sánh với giá trị mà nó đem lại.
Khi đang còn là những cây rừng tươi tốt.
Tiền mất, rừng cũng mất.
Nhưng trách nhiệm của những người liên quan thì chỉ là.
Kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Tráng Thị Của.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Than.
Huyện Than Uyên của tỉnh Lai Châu.
Cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Đối tượng Thào Thị Cha.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xã Tà Mung.
Huyện Than Uyên của tỉnh Lai Châu.
Cao 1m53 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Tẩn A Sơn.

Hộ khẩu thường trú tại xã Phăng Solin.
Huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m40 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.